Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vừa qua trên các trang mạng xã hội xuất hiện đoạn clip một bé trai bị chủ lớp mầm non ngồi lên người khiến dư luận hết sức phẫn nộ. Liên quan đến vụ việc, nhiều người đặt ra câu hỏi về việc tại sao không lắp camera trong lớp. Để trả lời câu hỏi này, lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Thủ Đức cho rằng việc
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tp hcm, có hành vi dùng biện pháp mạnh để ép trẻ ăn. Ông Lê Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Đối với giáo dục mầm non, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng như các ban ngành.
Luôn dành sự quan tâm đặc biệt cả về cơ chế, chính sách lẫn cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, việc xảy ra ở nhóm lớp mầm non Tí Bo vừa qua là một vụ việc đáng tiếc với ngành.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã nhanh chóng đình chỉ nhóm lớp này.
Đồng thời động viên gia đình yên tâm, thông cảm cũng như tạo điều kiện chuyển các trẻ sang cơ sở khác.
Qua sự việc này, ông Nam nói, Sở Giáo dục và Đào tạo nhận thấy cần nâng cao hơn nữa.
Trong công tác kiểm tra giám sát để không xảy ra vụ việc tương tự.
Đồng thời nâng cao nhận thức của đội ngũ làm giáo dục mầm non.
Trong khi đó, bà Nguyễn Thị Thu Hiền, Phó phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức cho biết.
Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thủ Đức đã tăng cường phối hợp với Ủy ban nhân dân các phường.
Thực hiện công tác quản lý, kiểm tra và tổ chức các lớp nâng cao nhận thức.
Bồi dưỡng kỹ năng của đội ngũ giáo viên mầm non, bảo mẫu trong nhiều năm qua.
Khi vụ việc xảy ra, ở góc độ là lãnh đạo ngành giáo dục, bà Hiền cho rằng vẫn phải nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm và cần có giải pháp để làm tốt công tác quản lý.
Đối với vấn đề lắp camera, bà Hiền nhận định đây là mong muốn của phụ huynh.
Để họ có thể xem được các hoạt động của con ở trường lớp cũng như thỏa mãn nỗi nhớ con.
Tuy nhiên, ở góc độ quản lý, bà Hiền cho rằng đây là vấn đề rất tâm tư.
Bà Hiền cho hay, hình ảnh của trẻ, hình ảnh của cô trong lớp là rất riêng tư và cũng cần được bảo vệ.
Có thể cha mẹ chỉ muốn nhìn thấy hình ảnh của con mình.
Nhưng còn có hình ảnh của cô và các trẻ khác nữa, làm sao quản lý được hình ảnh đó?
Do đó, bà Hiền nhấn mạnh, để hạn chế tối đa vụ việc tương tự.
Thì chính ở ý thức, nhận thức của đội ngũ thầy cô.
Để tránh tình trạng đó trong trường học, việc quan trọng nhất là người giáo viên phải quan tâm đến từng em học sinh.
Tự điều chỉnh hành vi của mình sao cho đúng với chuẩn mực sư phạm.
Ngăn ngừa phòng chống các hành vi đối xử tàn độc với trẻ em và thực hiện nghiêm những quy tắc đạo đức nhà giáo.
Được biết, thành phố Thủ Đức hiện có 273 nhóm lớp, 210 trường.
Phường Linh Đông có 6 trường ngoài công lập và 6 nhóm lớp.
Liên quan đến vụ việc, UBND phường Linh Đông, tp Thủ Đức, tp Hcm vừa ra quyết định.
Đình chỉ hoạt động giáo dục đối với lớp mẫu giáo Tí Bo, 49 đường Linh Đông, phường Linh Đông, do bà LTBN làm chủ.
Bà N là người có.
Hành vi động tay động chân với trẻ em đối với hai trẻ em tại lớp mẫu giáo do bà quản lý.
Quyết định đình chỉ nêu rõ bà N vi phạm quy định pháp luật về trẻ em.
Vi phạm tiêu chuẩn đạo đức nghề nghiệp, vi phạm quy định về chuẩn mực đạo đức của chủ lớp mẫu giáo độc lập.
Không đủ điều kiện để tiếp tục điều hành hoạt động của lớp mẫu giáo Tí Bo.
Quyết định của Ủy ban nhân dân phường Linh Đông cũng cho biết thời hạn đình chỉ từ ngày 25 tháng 4.
Đến khi có kết luận của cơ quan cảnh sát điều tra về hành vi ra tay với trẻ em tại lớp mẫu giáo Tí Bo.
Căn cứ kết luận của cơ quan điều tra và xét tình hình thực tế tại lớp mẫu giáo Tí Bo.
Ubnd phường tham mưu phòng giáo dục và đào tạo tp Thủ Đức thẩm định.
Cho phép hoạt động trở lại nếu đủ điều kiện.
Trước đó vào tối 23 tháng 4, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh cô giáo ngồi lên người bé trai đang khóc.
Rồi liên tục nhét thức ăn vào miệng, mặc cho trẻ khóc lóc dãy ruộng.
Vụ việc diễn ra ngay trước mặt của nhiều trẻ em trong lớp.
Sự việc xảy ra tại lớp mẫu giáo Tí Bo, phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Bà N đã thừa nhận hành vi của mình trong buổi làm việc với các cơ quan chức năng vào sáng ngày 24 tháng 4.
Cùng ngày, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cũng đã có văn bản chấn chỉnh vi phạm đạo đức của nhà giáo.
Sau vụ chủ nhóm lớp đối xử tàn độc với trẻ.
Đối với bà N, Ủy ban nhân dân phường yêu cầu bà thực hiện đúng theo quyết định của Ủy ban nhân dân phường.
Đảm bảo đầy đủ chế độ cho giáo viên, nhân viên và trách nhiệm dân sự đối với các phụ huynh và trẻ đang học tại lớp mầm non.
Sau khi có quyết định đình chỉ hoạt động của Ủy ban nhân dân phường.
Báo cáo nêu rõ, về xử lý hành vi của bà LTBN, Ubnd phường chỉ đạo công an phường tiếp tục làm việc.
Xác minh thông tin, tham mưu xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với hành vi vi phạm của bà LTBN, Ubnd phường sẽ phối hợp với phòng giáo dục và đào tạo.
Tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình các bé là nạn nhân trong vụ việc trên.
Ủy ban nhân dân phường Linh Đông cũng cho biết, phường sẽ trao đổi trực tiếp, vận động, hướng dẫn phụ huynh của 22 bé còn lại.
Tạm thời gửi trẻ tại các cơ sở khác trên địa bàn phường trong thời gian giải quyết vụ việc.
Đồng thời phối hợp phòng giáo dục và đào tạo tp Thủ Đức trao đổi các trường, lớp mẫu giáo.
Nhóm trẻ trên địa bàn phường Đồng Thuận, hỗ trợ các trẻ từ lớp mẫu giáo tí bo chuyển sang học tập an toàn.
Qua theo dõi vụ việc trên, luật sư Đinh Thị Nguyên, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Đại Đông Á, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Trẻ em là những đối tượng được pháp luật bảo vệ về tính mạng, sức khỏe, được chăm sóc, nuôi dưỡng và phát triển lành mạnh cả về thể chất và tinh thần.
Vì vậy, mọi hành vi xâm phạm đến sức khỏe, tính mạng của trẻ em là trái pháp luật và phải chịu sự trừng phạt nghiêm minh của pháp luật.
Luật sư Đinh Thị Nguyên cho biết, qua nội dung clip ghi lại cảnh chủ cơ sở mẫu giáo Tí Bo.
Ngồi lên người bé trai rồi liên tục nhét thức ăn vào miệng, mặc cho trẻ khóc lóc dãy giụa.
Đây là hành vi phản giáo dục, có tính chất côn đồ, có thể gây ra tổn hại nghiêm trọng về tâm lý và sức khỏe cho trẻ em.
Bởi vậy, cơ quan chức năng cần khẩn trương vào cuộc xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm minh đối với cô giáo này.
Với hành vi này thì giáo viên sẽ bị xử phạt hành chính theo Điều 28, Nghị định 04 năm 2021 NDCP, phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Đây là hình phạt chính dành cho người vi phạm, chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, trong trường hợp cháu bé có thương tích.
Thì có thể khởi tố vụ án hình sự về tội cố ý gây thương tích được quy định theo Điều 134 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trường hợp không đủ căn cứ xử lý về tội cố ý gây thương tích, nhưng có căn cứ cho thấy hành vi là đối xử tàn ác với học sinh.
Thì cũng có thể xử lý hình sự về tội hành hạ người khác.
Được quy định theo Điều 140 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sẽ bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Ngoài ra, người thực hiện hành vi ngược.
Đãi đối với trẻ em còn phải bồi thường cho cha mẹ hoặc người giám hộ của các bé số tiền để bù đắp những tổn thất vật chất thực tế và tổn thất tinh thần.
Luật sư Đinh Thị Nguyên cho biết thêm, khi những sự việc xảy ra như vậy, việc đình chỉ hoạt động của cơ sở giáo dục là cần thiết.
Đồng thời, cơ quan chức năng cũng cần xem xét trách nhiệm không chỉ đối với các cá nhân đã thực hiện hành vi đối xử tàn độc với trẻ.
Mà cần làm rõ trách nhiệm cho công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động giáo dục ở địa phương này.
Luật sư Đinh Thị Nguyên nhấn mạnh.
Làm nghề giáo viên, đặc biệt là giáo viên mầm non, tiểu học là nghề đặc biệt.
Người tham gia hoạt động nghề nghiệp này phải được đào tạo, có đạo đức, có kỹ năng, chuyên môn phù hợp.
Và đặc biệt là phải có lòng yêu trẻ, coi học sinh như những đứa con của mình thì mới có thể hoàn thành nhiệm vụ.
Thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.